Chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Thủy, sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại 124/54/143 Tôn Đức Thắng, phường An Dương, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng về tội mua bán trái phép chất ma túy. Đối tượng này có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới.
Cũng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hải Phòng.
Là đối tượng Nguyễn Thị Kim Quỳnh, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại số 15 trên 43 trên 30 Trần Nguyên Hãn, phường Cát Dài, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Có nốt ruồi cách 2,5 cm trên sau mắt phải.
Và đối tượng Nguyễn Duy Hùng, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại 11/633 Thiên Lôi, phường Vĩnh Niệm.
Quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng, phải nhận quyết định truy nã của công an quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng cũng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 3 cm trên sau đuôi lông mày trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.